Bên hành lang Quốc hội, hôm nay, các đại biểu Quốc hội đã trao đổi với báo chí về những thông tin cập nhật liên quan đến việc có thi thể người Việt trong số 39 người chết trong container ở Essex, ngoại ô London của Anh. Vấn đề thứ nhất.